Một số F hết triệu chứng, hết sốt người khỏe lên, thậm chí âm tính sau 4 đến 6 ngày, nhưng đến ngày thứ 8 đến ngày thứ 10 thì đột ngột chuyển nặng.
Không khó thở nhưng chỉ số oxy trong máu SPO2 giảm chỉ còn 60.
Và có người đã không qua khỏi, đa số đều phải nhập viện cấp cứu.
Bác sĩ Hoàng thông tin, thiếu oxy thầm lặng được chẩn đoán khi người bệnh không cảm thấy khó thở.
Nhưng SPO2 lại giảm dưới 94%.
Theo thống kê, gần 20% bệnh nhân nhập viện cảm thấy không hề khó thở.
Trong khi biểu hiện CT scan bất thường 86% và cần phải bổ sung oxy 40.
Đây là một tỷ lệ khá cao, do đó mọi người cần hết sức chú ý.
Tiến sĩ Hoàng Thanh Tuấn, Phó chủ nhiệm khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và tái tạo.
Viện Bỏng Quốc gia Lê Hữu Trác cho biết.
Nằm sấp giúp phân bố máu cho những vùng phía sau, rất quan trọng trong điều trị COVID-19.
Ở giai đoạn sớm và có thể điều trị lâu dài giúp cải thiện oxy máu.
Ngoài ra, những vùng phổi phía sau lưng.
Vốn ít được thông khí hơn, khi nằm sấp.
Những vùng phế nang sẽ được phân bố oxy hít vào.
Giảm hiện tượng chỗ nhiều oxy mà lại ít máu đến.
Chỗ ít oxy mà máu lại đến nhiều, cân bằng thông khí tới máu.
Các bác sĩ khuyên thường xuyên đo SPO2 là một trong những yêu cầu cần thiết với người bệnh F.
Do đó, các bác sĩ khuyến cáo F có bệnh nền.
Tim mạch, gút, tăng huyết áp, chưa tiêm vaccine hoặc chưa đủ mũi càng phải chú ý hơn đến tình huống này.
Tiến sĩ Hoàng Thanh Tuấn, Phó chủ nhiệm khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và tái tạo.
Viện Bỏng Quốc gia Lê Hữu Trác, Học viện Quân y cho biết.
Người dân có thể chuẩn bị một số loại thuốc như hạ sốt, Efferalgan, Panadol.
Nhóm thuốc chữa ho, thuốc điều trị tiêu chảy, nước xúc miệng.
Cồn sát trùng, thuốc chữa bệnh nền nếu f có bệnh nền.
Nên chuẩn bị đủ cho 4 tuần.
Các loại thuốc xịt mũi, vitamin C, kẽm, thảo dược trị cảm, trị ho.
Nước uống thông thường, nước bù điện giải.
Theo các bác sĩ, đây là những thuốc cần có trong tủ thuốc gia đình.
Đặc biệt trong mùa dịch vì triệu chứng có thể xuất hiện bất kể lúc nào.
Đáng chú ý, các triệu chứng của COVID-19 thường xuất hiện vào ban đêm.
Nên những thuốc này cần có để có thể dùng ngay.
Bên cạnh đó, khi trở thành F1, F, mỗi người cần chuẩn bị thêm.
Lương thực đủ cho thời gian cách ly nếu ở một mình.
Dung dịch vệ sinh nhà cửa và khử khuẩn, giấy vệ sinh.
Khăn giấy, quần áo thoải mái.
Chỗ ở cách ly đảm bảo quy định, số điện thoại của các cơ sở y tế trong khu vực.
Phòng cấp cứu và các tài liệu hướng dẫn cập nhật nhất về phòng chống dịch.
Xin được chuyển sang các thông tin về tình hình COVID-19 tại Nghệ An.
Thưa quý vị và các bạn, sáng ngày 14 tháng 1,
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Nghệ An thông tin.
Trong mười hai giờ qua, từ 18 h ngày 13 tháng 1 năm 2022 đến 6 h ngày 14 tháng 1 năm 2022.
Nghệ An ghi nhận 48 ca dương tính mới với COVID-19 tại 12 địa phương.
Trong đó có 48 ca mắc mới, có 11 ca trong cộng đồng tại 5 địa phương.
Hoàng Mai 3, Thành phố Vinh 3, Thanh Trương 2, Nghi Lộc 2, Nam Đàn 1.
Ca đã được cách ly từ trước, 24 ca là F1, 11 ca từ vùng có dịch về.
Một ca trong khu vực phong tỏa, một ca từ Lào về.
Ghi nhận 25 ca có triệu chứng, 23 ca không có triệu chứng.
Lũy tích từ đầu mùa dịch đến nay trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận 9.740 ca mắc covid mười chín.
Ở 21 địa phương.
Thành phố Vinh 1.397, Quỳnh Lưu 892, Nghi Lộc 650, Yên Thành 603, Hoàng Mai 500.
Diễn Châu 565, Quỳ Châu 540, Quế Phong 502, Thanh Trương 436, Đô Lương 430.
Con Cuông 384, Tân Kỳ 384, Quỳ Hợp 382, Nam Đàn 377, Nghĩa Đàn 347, Hưng Nguyên 320.
Kỳ Sơn ba trăm linh.
Cửa Lò 202, Tương Dương 181, Anh Sơn 125, Thái Hòa 114.
Lũy tích số bệnh nhân điều trị đã khỏi bệnh ra viện 8.259 bệnh nhân.
Lũy tích số bệnh nhân tử vong 37 bệnh nhân.
Số bệnh nhân hiện đang điều trị 1.444 bệnh nhân.
Xin được chuyển sang các thông tin về biến thể Omicron đang được nhiều người quan tâm.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây nhà virus học người Séc cho rằng.
Con người khó tránh khỏi biến thể Omicron.
Và nó có thể sẽ quay trở lại vào mùa thu.
Vì khả năng miễn dịch mà con người đạt được sẽ kéo dài chưa đầy một năm.
Nhà virus học Esren Bura từ Viện Hóa sinh và Hóa hữu cơ.
Thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Cộng hòa Séc cho biết.
Con người khó tránh khỏi biến thể Omicron.
Biến chủng này có thể sẽ quay trở lại vào mùa thu.
Vì khả năng miễn dịch mà con người đạt được sẽ kéo dài chưa đầy một năm.
Theo ông Bourla, tiêm chủng sẽ vẫn là vũ khí chính để chống lại COVID-19.
Các công ty dược phẩm đang phát.
Một loại vaccine hiệu quả hơn nhằm vào biến thể Omicron.
Nhà virus học giả định rằng làn sóng dịch bệnh COVID-19 hiện tại.
Do biến thể Omicron gây ra ở Cộng hòa Séc sẽ kết thúc vào cuối tháng 2 hoặc sớm hơn.
Như năm 2021, đại dịch sẽ giảm dần vào mùa hè và quay trở lại vào mùa thu.
Ông không loại trừ tình huống sẽ có một biến thể khác của virus SARS-CoV-2 vào mùa thu.
Nhưng có thể Omicron sẽ quay trở lại vì khả năng miễn dịch đạt được có thời gian dưới một năm.
Do đó dễ bị nhiễm lại vào mùa đông tới.
Theo nhà virus học, những người muốn chủng ngừa sẽ phải được tiêm nhắc lại trước mỗi mùa đông.
Giống như khi tiêm phòng cúm.
Vaccine cúm thay đổi hàng năm vì bản thân virus cúm không ngừng phát triển.
Pfizer đang chuẩn bị cho ra đời một loại vaccine đặc hiệu đối với biến thể Omicron.
Sẽ hiệu quả hơn nhiều so với các loại vaccine đang được sử dụng.
Hãng dược Moderna của Mỹ cũng đang nghiên cứu một loại vaccine thích ứng với biến thể Omicron.
một thông tin đáng buồn về tình hình covid mười chín
Tại Mỹ, khi mới đây đất nước này đã huy động thêm 1.000 bác sĩ quân y.
Tới để trợ giúp cho 6 bệnh viện đang quá tải ở Mỹ do số ca nhiễm biến thể Omicron tăng cao.
Các nhóm từ 7 đến 25 bác sĩ, y tá và nhân viên y tế sẽ bắt đầu đến các bang.
Để hỗ trợ các phòng cấp cứu và cho phép nhân viên của bệnh viện tiếp tục điều trị các bệnh nhân khác.
Giám đốc cơ quan khẩn cấp liên bang.
Pharma Denis Criswell cho biết.
Đề nghị số 1 vẫn là bổ sung nhân viên y tế.
Theo ông, các bang khác sẽ có thể cần tăng cường quân đội và các bác sĩ.
Y tá liên bang để hỗ trợ chống dịch COVID-19 cũng như điều trị các bệnh khác.
Trước đó, chính quyền Tổng thống Joe Biden đã triển khai các đội hỗ trợ liên bang.
Từ tháng 7 năm 2020 để chống biến thể Delta.
Tháng 12, ông Biden đã chỉ thị bổ sung 1.000 nhóm y tế.
và cử hơn 100 nhân viên y tế liên bang đến các bang.
Số ca nhập viện vì COVID-19 ở Mỹ đã ghi nhận những mức cao kỷ lục trong tuần này.
Sau khi tăng liên tiếp từ cuối tháng 12 năm 2020.
Có 133.871 ca nhập viện trung bình mỗi ngày trong tuần trước.
Sự gia tăng này khiến các hệ thống y tế quá tải và buộc một số bang.
Phải hoãn nhiều lịch phẫu thuật không khẩn cấp.
Biến thể Omicron không những khiến số ca nhiễm tăng nhanh.
Mà còn ảnh hưởng đến nhân sự ngành y khi rất nhiều nhân viên y tế mắc covid mười chín.
Hoặc phơi nhiễm với virus.
Mỹ có thể vỡ trận hay không?
Thực tế đang cho thấy Mỹ đang làm mọi cách để ngăn chặn COVID-19 và siêu biến thể Omicron.
Tuy nhiên, bậc xếp hạng ca mắc nhiều nhất thế giới Mỹ vẫn đứng đầu.
Việc vỡ trận hay không, theo nhiều chuyên gia phân tích, chỉ là điều sớm muộn.
Tại Ba Lan, các nhà khoa học vừa phát hiện ra một gen làm tăng gấp đôi.
Nguy cơ mắc COVID-19 nặng ở người.
Xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Theo Reuters, trước thực trạng do dự tiêm chủng vaccine là yếu tố chính.
dẫn đến tỷ lệ tử vong cao do COVID-19 ở Trung và Đông Âu.
Các nhà nghiên cứu hy vọng rằng việc xác định được những người có nguy cơ cao nhất.
Sẽ khuyến khích họ tiêm phòng và giúp họ tiếp cận với các lựa chọn điều trị.
Chuyên sâu hơn trong trường hợp nhiễm bệnh.
Bộ trưởng Y tế Ba Lan Adam Niereski cho biết.
Sau khi một năm rưỡi làm việc, chúng tôi đã có thể xác định được gen.
gây ra khuyên hướng bị covid mười chín nặng
Nặng.
Điều này có nghĩa là trong tương lai chúng tôi sẽ có thể xác định.
Những người có khuynh hướng bị COVID-19 nghiêm trọng.
Theo đó, các nhà nghiên cứu từ Đại học Y khoa Bialystok ở nước này.
Đã phát hiện ra gen là yếu tố quan trọng thứ tư quyết định mức độ nghiêm trọng.
Của một người mắc COVID-19 sau tuổi tác, cân nặng và giới tính.
Giáo sư phụ trách dự án nghiên cứu Maxine Monuzako nói rằng.
Gen này hiện diện trong khoảng 14% dân số Ba Lan so với từ 8 đến 9% ở châu Âu.
Và 27% ở Ấn Độ.
Các nghiên cứu khác cũng cho thấy tầm quan trọng của các yếu tố di truyền.
Trong việc COVID-19 tiến triển nghiêm trọng như thế nào ra sao.
Trước đó, vào tháng 11 năm 2021, các nhà khoa học Anh tuyên bố.
Đã xác định được một phiên bản của gen có thể liên quan đến việc.
Tăng gấp đôi nguy cơ suy phổi do covid mười chín.
Hai phương pháp điều trị COVID-19 vừa được WHO phê chuẩn.
Gồm sử dụng thuốc điều trị viêm khớp có thành phần baricitinib.
Và sử dụng kháng thể tổng hợp Sotrovimab.
Ngày 14 tháng 1, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã phê chuẩn.
Hai phương pháp mới điều trị COVID-19, qua đó bổ sung thêm công cụ mũi nhọn.
Cùng các loại vaccine hiện có để ngăn ngừa nguy cơ trở nặng.
và tử vong cho bệnh nhân covid mười chín
Hai phương pháp điều trị này gồm sử dụng thuốc điều trị viêm khớp.
Có thành phần baricitinib và sử dụng kháng thể tổng hợp Sotrovimab.
Trong khuyến cáo của WHO đăng trên tạp chí y khoa Anh BMJ.
Các chuyên gia của WHO nêu rõ thành phần baricitinib.
Được sử dụng cùng với corticosteroid có khả năng làm tăng tỷ lệ sống.
Và giảm nguy cơ phải sử dụng máy thở ở bệnh nhân COVID-19 thể nặng hoặc nguy kịch.
WHO khuyến nghị sử dụng kháng thể tổng hợp Sotrovimab.
Cho những người mắc COVID-19 không nghiêm trọng.
Song có nguy cơ nhập viện cao nhất, chẳng hạn như người già.
Người bị suy giảm miễn dịch hoặc mắc các bệnh mãn tính như tiểu đường.
Trước đó hồi tháng 7, WHO đã phê chuẩn thuốc điều trị khớp có hai thành phần.
Nivolumab và Sarilumab dùng kết hợp corticosteroid.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ hệ miễn dịch của bệnh nhân COVID-19.
Phản ứng quá mức trước virus SARS-CoV-2.
Hồi tháng 9 năm 2021, WHO phê chuẩn phương pháp điều trị bệnh nhân COVID-19.
Bằng kháng thể tổng hợp Regeneron.
Các khuyến nghị điều trị COVID-19 của WHO được cập nhật thường xuyên.
Dựa trên dữ liệu mới từ các thử nghiệm lâm sàng.
Quý vị thân mến, quyết định của WHO được công bố trong bối cảnh.
Số ca nhập viện do nhiễm biến thể Omicron gia tăng trên toàn thế giới.
Tổ chức này cũng dự báo khoảng một nửa dân số châu Âu.
Có thể sẽ nhiễm biến thể này vào tháng 3 tới.
những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười
Covid-19 trên cả nước và thế giới sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.